Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận 10.000 bộ kit xét nghiệm COVID-19 đầu tiên với tổng trị giá là 3,6 tỷ đồng.
Để mở rộng sàng lọc sớm trên địa bàn, hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là món quà ý nghĩa từ các nhà tài trợ với mong muốn đồng hành góp phần hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 trị giá 3,6 tỷ đồng được trao cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Và Sở Y tế tp Hcm nhằm tiếp tục góp thêm nguồn lực để tăng cường các biện pháp phòng chống đẩy lùi dịch bệnh.